Là mảnh đất trăm nghề, tỉnh Bắc Ninh đã thu hút số lượng lớn khách du lịch đến tham quan các làng nghề truyền thống.
Như làng đúc đồng Đại Bái, làng gốm Phù Lãng, làng nghề Xuân Lai, làng dệt Hồi Quan và làng rèn Đa Hội.
Đã và đang đón nhiều lượt khách đi tour trong ngày với các hoạt động tham quan nơi sản xuất, mua hàng làm quà lưu niệm.
Tuy nhiên hiện nay, việc phát triển du lịch ở các làng nghề vẫn còn manh mún, tự phát.
Cần phải có sự vào cuộc của các cấp chính quyền, kêu gọi đầu tư và hỗ trợ hộ sản xuất nhỏ lẻ, doanh nghiệp tìm đầu ra cho sản phẩm. Trong cái đánh giá chung của quốc gia về chỉ số thương mại điện tử ấy, thì Bắc Ninh thì năm 2020 cũng đứng thứ 7 trên toàn quốc. Thì điều đó là chứng tỏ rằng là giữa cái giao dịch.
tuy nhiên hiện nay việc phát triển du lịch ở các làng nghề vẫn còn manh muốn tự phát
Để mà đưa cái sản phẩm lên cái sàn thương mại điện tử nhằm quảng bá tốt hơn cho các sản phẩm của làng nghề.
Để tiếp tục tăng cái sức tiêu thụ và phát triển sản xuất cho làng nghề. Để khai thác hiệu quả nhất lợi thế tiềm năng của hình thức du lịch làng nghề và thương mại điện tử cho các làng nghề.
Ngoài việc chú trọng trùng tu, tôn tạo và khôi phục các hoạt động văn hóa dân gian trong khu vực làng nghề.
Để tạo sự đa dạng, tăng sức hút với du khách, các cấp chính quyền tỉnh Bắc Ninh đã cải cách các thủ tục đăng ký kinh doanh.
Đăng ký sản phẩm hàng hóa dịch vụ, nâng cấp cơ sở công nghệ thông tin.
Hình thành thói quen làm việc trên môi trường điện tử cho người dân và doanh nghiệp.
Trải thảm đỏ thu hút nguồn vốn đầu tư trong và ngoài nước để phát triển kinh tế. Cải cách các thủ tục hành chính là một cái bước tiền.
Đề cần phải thực hiện trước, sau đó thì ứng dụng công nghệ thông tin vào các cái thủ tục hành chính mà đã được chuẩn hóa, đã được cải cách để giúp cho cái việc giải quyết thủ tục chính nó sẽ được đơn giản và nó nhanh chóng hơn. Và từ đó sẽ giúp cho hệ thống chính quyền có thể phục vụ người dân doanh nghiệp tốt hơn. Thực tế thì là chúng tôi cũng đang triển khai rất là mạnh các cái hoạt động ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ cải cách hành chính.
Trong đó trực tiếp nhất là việc cung cấp các dịch vụ công trực tuyến và triển khai hệ thống một cửa điện tử tập trung cho toàn tỉnh.
Phục vụ việc giải quyết thủ tục hành chính của người dân và doanh nghiệp.
Đối với tỉnh Bắc Ninh thì trong thời gian vừa qua thì cũng đã tỉnh đã cung cấp trên 500 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và cũng trên 500 dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Hiện nay thì các dịch vụ công trực tuyến tỉnh Bắc Ninh thì cũng đã được tích hợp với cổng dịch vụ công quốc gia.
Thông qua việc chuẩn hóa tất cả các thủ tục hành chính.
Tỉnh Bắc Ninh xác định để gìn giữ và phát triển được làng nghề.
Cách tốt nhất hiện nay chính là phát triển du lịch làng nghề song song với việc đẩy mạnh quảng bá làng nghề bằng công nghệ số.
Đây được xem là một trong những biện pháp hiệu quả góp phần bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa của dân tộc trong bối cảnh toàn cầu hóa.
Văn phòng Ủy ban.
Nhân dân thành phố Hà Nội đang nỗ lực phối hợp với các sở ban ngành thực hiện mục tiêu trước ngày 25 tháng 10 năm 2020.
Hoàn thành việc rà soát các dịch vụ công của thành phố đang cung cấp, bảo đảm hoạt động thông suốt.
Thực hiện đồng bộ trạng thái tiến độ giải quyết hồ sơ thủ tục hành chính trước hạn, đúng hạn, quá hạn.
Đối với các thủ tục hành chính đang cung cấp trên cổng dịch vụ công của thành phố lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Bảo đảm cung cấp tối thiểu 30% dịch vụ công trực tuyến thuộc thẩm quyền giải quyết của Ủy ban nhân dân thành phố.
Theo đúng chỉ đạo của Chính phủ.
Thông tin định danh của công dân được lưu trên căn cước công dân gắn chip là không thể thay đổi.
Và việc đối sánh sinh trắc học có thể được thực hiện ngay trên chip, hạn chế tối đa giả mạo danh tính.
Theo đó, luật cư trú sửa đổi sẽ sử dụng mã số định danh cá nhân của công dân để truy cập.
Cập nhật thông tin trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cơ sở dữ liệu này được chia sẻ.
Kết nối với các bộ, ngành, cơ quan, đơn vị có liên quan, góp phần nâng cao hiệu quả quản lý cư trú.
Giảm thủ tục hành chính, tạo thuận lợi tối đa cho người dân.
Ngoài ra, luật cũng sẽ bỏ các quy định về sổ hộ khẩu, sổ hộ khẩu cấp cho hộ gia đình.
Sổ hộ khẩu cấp cho cá nhân, tách sổ hộ khẩu, giấy truyền hộ khẩu.
Điều chỉnh những thay đổi trong sổ hộ khẩu tại Luật cư trú.